Nhận lời mời của chính phủ Hàn Quốc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã thăm Hàn Quốc từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 12 năm 2018.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã hội kiến với Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đánh giá cao việc chính phủ Hàn Quốc coi Việt Nam là trọng tâm ưu tiên hàng đầu trong chính sách hướng Nam mới.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cũng bày tỏ đánh giá cao việc chính phủ Hàn Quốc tiếp tục có biện pháp tạo thuận lợi về cấp visa cho công dân Việt Nam.
Đề nghị chính phủ Hàn Quốc tiếp tục dành nhiều sự quan tâm, hỗ trợ và bảo đảm quyền lợi của người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Nhất là đối với phụ nữ Việt Nam lấy chồng Hàn Quốc và gia đình của họ.
Thủ tướng Lee Nak-yon khẳng định chính phủ Hàn Quốc coi trọng phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Việt Nam.
Và cá nhân sẽ chỉ đạo các bộ ngành liên quan của Hàn Quốc triển khai tốt các thỏa thuận đạt được giữa hai nước.
Đưa hợp tác trên các lĩnh vực đi vào chiều sâu, phát triển quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Trong chương trình làm việc ngày 3 tháng 12, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã tiếp Chủ tịch Đảng Dân Chủ đồng hành Hàn Quốc.
Chủ tịch Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc và thăm Đại sứ quán Việt Nam, đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.